Trước tình hình dịch cúm gia cầm diễn biến phức tạp tại Trung Quốc, các ngành chức năng của các địa phương đã siết chặt việc buôn bán, vận chuyển gia cầm, tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với các cơ quan liên ngành đã vừa bắt giữ một xe tải vận chuyển gia cầm giống nhập lậu từ Trung Quốc vào địa bàn.
Chiếc xe vận chuyển gia cầm giống nhập lậu mang biển kiểm soát 23C 01784 do lái xe Trần Nghĩa Bình, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang vận chuyển.
Tổng số gia cầm giống bị bắt giữ là 5.500 con, trong đó có 4.000 con gà giống và 1.500 con vịt giống nhập lậu từ Trung Quốc về.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, công an tỉnh Bắc Giang đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ việc cho đội quản lý thị trường huyện Lạng Giang.
Tiến hành xử phạt chủ hàng 8 triệu đồng, đồng thời phối hợp với lực lượng thú y tiến hành tiêu hủy toàn bộ số gia cầm trên.
Được biết trước đó, ngày 1 tháng 3, lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ được hơn 100 cặp chim bồ câu nhập lậu từ Trung Quốc vào địa bàn.